20 h ngày 24 tháng 4 năm 2023, Chu Văn Thực sinh năm 2004, trú tại phường Tây Tựu, quận Bắc Từ Liêm, thành phố.
Hà Nội tụ tập 15 đối tượng chuẩn bị 10 tuyếp sắt có hàn dao phóng lợn, dao quắm và một két vỏ chai bia bằng thủy tinh.
Để đi đến huyện Đan Phượng giải quyết mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác.
Các đối tượng điều khiển xe di chuyển với tốc độ cao, rú ga, bấm còi inh ỏi.
Tuyếp hàn dao phóng lợn xuống đường để dọa nhóm có mâu thuẫn.
Do không gặp nhóm đối thủ, các đối tượng đã ném chai thủy tinh vào người đi đường.
Quá trình di chuyển qua khu đô thị Green City.
Xã Tân Hội, huyện Đan Phượng bị người đi đường ghi hình bằng điện thoại.
Các đối tượng đã chửi bới và cầm tuyếp sắt hàn dao phóng lợn để đe dọa.
Hành hung nhưng rất may không có ai bị thương.